Thành phố Hồ Chí Minh cho phép mở lại dịch vụ ăn uống, chỉ bán mang đi khi người lao động đảm bảo điều kiện đã tiêm ngừa ít nhất một mũi vaccine và thực hiện xét nghiệm nhanh.
An toàn phòng dịch tại công trình trọng điểm để vừa đảm bảo tiến độ thi công vừa phòng chống dịch bệnh.
Thị trường bánh trung thu, kênh bán hàng online lên ngôi trong thời điểm dịch bệnh phức tạp. Kính chào quý vị khán giả, quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân. Vừa rồi.
thị trường bán hàng online lên ngôi trong thời điểm dịch bệnh
Theo văn bản 2994 của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh ký ngày 7 tháng 9, thành phố bắt đầu cho phép loại hình kinh doanh dịch vụ ăn uống, cơ sở cung ứng dịch vụ bưu chính viễn thông, thiết bị tin học văn phòng, thiết bị dụng cụ học tập có giấy phép đăng ký hộ kinh doanh được phép hoạt động từ 6 giờ sáng đến 18 giờ hàng ngày theo hình thức bán hàng mang đi.
Các cơ sở kinh doanh hoạt động theo hình thức ba tại chỗ, chỉ tổ chức kinh doanh thông qua đặt hàng trực tuyến do các shipper đã đăng ký với Sở Công Thương giao hàng.
Các cơ sở kinh doanh này phải đăng ký với quận, huyện, thành phố Thủ Đức để được cấp giấy đi đường, đảm bảo điều kiện người lao động đã tiêm ngừa ít nhất một mũi vaccine COVID-19 và thực hiện xét nghiệm nhanh âm tính 2 ngày một lần theo mẫu đơn hoặc mẫu gộp 3 người.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Hà Tĩnh đã chủ động tăng cường kiểm soát nhằm hạn chế thấp nhất việc lây lan dịch bệnh, ảnh hưởng tới sức khỏe và đời sống của người dân.
Đồng thời, lực lượng chức năng đã thực hiện nhiệm vụ kiểm soát.
Tại các chốt phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn cũng đã thực hiện các giải pháp để hỗ trợ và tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động sản xuất, kinh doanh, lưu thông hàng hóa của các doanh nghiệp khi đi qua, đi vào địa bàn tỉnh.
Tại chốt kiểm tra phòng chống dịch COVID-19 trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Kỳ Nam, thị xã Kỳ Anh, lực lượng cảnh sát giao thông thuộc phòng cảnh sát giao thông công an Hà Tĩnh đã triển khai thực hiện công tác kiểm tra nhanh gọn cho người dân và phương tiện hàng hóa.
Khi lưu thông qua chốt để đi vào và đi.
Qua địa bàn Hà Tĩnh. Anh Nguyễn Xuân Hà là lái xe vận chuyển vật liệu xây dựng tuyến Quảng Bình, Hà Tĩnh. Hàng ngày, anh lưu thông qua chốt rất nhiều lần. Tuy vật liệu xây dựng không phải là mặt hàng thiết yếu, nhưng đi qua chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 tại xã Kỳ Nam, thị xã Kỳ Anh, anh đều được các lực lượng chức năng ở đây tạo điều kiện thuận lợi, linh hoạt kiểm tra nhanh các loại giấy tờ cần thiết theo quy định về phòng chống dịch. Là vận chuyển cát ở Quảng Bình.

hàng ngày steve huy lấy xe vận chuyển vật liệu xây dựng tuycap microphones của tàuối lân che
Để đảm bảo hiệu quả trong công tác kiểm soát dịch bệnh, tất cả các phương tiện đi qua chốt kiểm dịch đều phải dừng lại để khai báo y tế và kiểm tra các điều kiện để đi qua và đi vào địa bàn.
Sau khi được hoạt động trở lại từ cuối tháng 8, Ban quản lý đầu tư dự án các công trình giao thông thành phố Đà Nẵng đã phê duyệt cho 4 nhà thầu, bố trí 250 kỹ sư, công nhân làm việc 3 ca liên tục.
Trước yêu cầu đẩy nhanh tiến độ dự án nhưng vẫn phải đảm bảo an toàn phòng chống dịch, các nhà thầu đã bố trí ăn ở để đảm bảo thực hiện ba tại chỗ, xét nghiệm định kỳ, đồng thời việc kiểm tra thân nhiệt và giữ khoảng cách an toàn trong quá trình thi công luôn được giám sát chặt chẽ.

Có nhiều khó khăn trong công tác chuẩn bị, nhưng mà hiện tại bây giờ thì cũng đã ổn định.
Lương thực thực phẩm thì cung cấp cho anh em là tương đối đầy đủ đó.
Hiện tại, thành phố Đà Nẵng có 25 công trình trọng điểm đáp ứng đủ các điều kiện phòng dịch nghiêm ngặt.
Đã được hoạt động trở lại từ ngày 26 tháng 8.
Đây hầu hết là những dự án đóng vai trò quan trọng giải quyết những cấp bách.
Phục vụ sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Cùng với đó là hàng nghìn kỹ sư, công nhân đang thi công tại các công trình.
Bên cạnh ý thức phòng dịch của mỗi cá nhân, quản lý của nhà thầu.
Thì thành phố cũng đang đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine cho nhóm đối tượng này.
Hiện nay ban quản lý yêu cầu nhà thầu phải tăng ca, làm 3 ca một ngày.
Để đảm bảo tăng khối lượng thi công hàng ngày trong giai đoạn mà trước mùa mưa đến.
Cũng như song song với đó thì tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Và vừa rồi thì chủ đầu tư cùng các nhà thầu cũng đã kiến nghị.
Lãnh đạo thành phố cho tiến hành tiêm vaccine mũi 1.
Đối với toàn thể cán bộ công nhân đang thi công tại công trình này.
Thực chất là anh em ở đây thì đi đứng làm việc cũng theo ý thức của.
Ban điều hành đưa ra là đứng khoảng cách và sinh hoạt thì không tụ tập đông.
Đảm bảo về bịt khẩu trang, rồi có đội xét nghiệm Covid 3 ngày tại đây xét nghiệm lần.
Và cũng được.
Đi tiêm một lần vắc xin rồi.
Trong thời điểm mùa mưa bão đang đến gần, thành phố cũng đã yêu cầu các nhà thầu đẩy nhanh tiến độ.
Đặc biệt là thi công các hạng mục thoát nước để tránh thiệt hại cho công trình.
Vừa tránh ảnh hưởng đến khu dân cư và đời sống của người dân xung quanh.
Tuy nhiên, trong bối cảnh thành phố đang thực hiện giãn cách xã hội chặt chẽ để phòng chống dịch.
Lực lượng công nhân ngoại tỉnh chưa thể đến công trình thì việc thi công cũng gặp nhiều khó khăn.
Đà Nẵng vẫn đang nỗ lực để các công trình dự án trọng điểm.
Tiến độ đề ra, tạo tiền đề quan trọng để phát triển bền vững sau khi khống chế đại dịch Covid-19.
Nhận được tin báo của người dân, công an huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp đã bắt quả tang.
Đoàn Thanh Tính, cư trú xã Thông Bình, huyện Tân Hồng khi đang vận chuyển trái phép thuốc lá nhập lậu.
Tại cơ quan công an, Tín khai nhận một người đàn ông không rõ lai lịch.
Điện thoại thuê Tín chở thuốc lá từ khu vực biên giới về giao tại chân cầu Long Sơn.
Ở xã Thông Bình. Công an huyện Tân Hồng đã thu giữ 450 bao thuốc lá ngoại nhập lậu và đang tiếp tục làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, người đua xe máy có thể bị xử phạt từ 10 đến 15 triệu đồng.
Đua ô tô có thể bị xử phạt lên tới 20 đến 25 triệu đồng. Đây là một trong nhiều nội dung đề xuất.
Của Bộ Giao thông Vận tải vừa trình Chính phủ sửa đổi, bổ sung Nghị định 100 về quy định xử phạt.
Hành chính vi phạm trong lĩnh vực đường bộ, đường sắt.
Cụ thể, dự thảo nghị định tăng mức xử phạt từ 3 đến 4 triệu đồng lên 4 đến 5 triệu đồng với người điều.
Khiển xe máy có dung tích xi lanh trên 175 phân khối, không có giấy phép lái xe hoặc sử dụng giấy.
Phép lái xe hết hạn. Với người điều khiển ô tô, máy kéo và các loại xe tương tự ô tô không có giấy.
Phép lái xe hoặc sử dụng giấy không do cơ quan có thẩm quyền cấp hoặc giấy hết hạn sử dụng từ 3 tháng.
Trở lên cũng bị xử phạt với mức từ 10 đến 12 triệu đồng.
Quy định hiện hành chỉ bị xử phạt từ 4 đến 6 triệu đồng.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đề xuất tăng mức phạt đối với người đua xe, cụ thể.
Người đua xe máy sẽ bị xử phạt từ 10 đến 15 triệu đồng thay vì mức từ 7 đến 8 triệu đồng như quy.
Định hiện hành, trường hợp đua ô tô mức xử phạt tăng từ 8 đến 10 triệu đồng lên 20 đến 25 triệu đồng.
Theo Hiệp hội Chế biến Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP, với lượng đầu tháng 8 vừa qua thì.
Giá trị xuất khẩu cá tra sang thị trường Mexico đã đạt 43,76 triệu đô la Mỹ, tăng gần 70% so với cùng kỳ.
Năm ngoái. Với kết quả này, Mexico hiện đã vượt Brazil trở thành thị trường xuất khẩu cá tra hàng.
Đầu của doanh nghiệp thủy sản Việt Nam tại khu vực Mỹ Latin. Hiện nay giá xuất khẩu trung bình cá.
Tra phi lê đông lạnh sang thị trường Mexico dao động trung bình từ 1,75 đến 1,82 đô la Mỹ một kg. Nhiều doanh.
Nghiệp cá tra chuyển từ một số thị trường khác sang Mexico, hiện có hơn 40 doanh nghiệp thủy sản.
Việt Nam xuất khẩu cá tra sang Mexico. Thưa quý vị, chỉ còn khoảng 2 tuần nữa là Tết Trung thu.
Sẽ đến, nhưng năm nay do ảnh hưởng của dịch bệnh thì nhiều địa phương trên cả nước thực.
Hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ. Vì vậy, các cửa hàng bánh trung.
Thu truyền thống chuyển sang hình thức kinh doanh online. Thị trường này diễn ra khá nhộn nhịp với.
Đa dạng các sản phẩm từ bình dân đến cao cấp, ghi nhận tại thị trường Hà Nội.
Do dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, hiện nay nhiều tỉnh thành trong đó có Hà Nội đang thực hiện giãn.
Cách xã hội. Chính vì thế, thị trường bánh trung thu năm nay vắng bóng các cửa hàng trên nhiều tuyến phố.
Ở kênh phân phối truyền thống, khách hàng chỉ có thể tìm mua bánh trung thu tại các siêu thị, đại lý. Đại đa số người dân đều mua bánh qua các ứng dụng trực tuyến. Mua.

Thường, còn bánh thì vẫn vẫn như mọi năm. Hiện các sàn thương mại điện tử đang đẩy mạnh kênh bán hàng online với đa dạng chủng loại bánh trung thu của các công ty sản xuất bánh kẹo trong nước. Việc liên kết giữa nhà sản xuất với các sàn thương mại điện tử đang tạo ra cho thị trường một mùa bánh trung thu khác biệt hơn so với mọi năm. Cửa hàng cũng có cái nâng cấp, đây là cũng.
thu của các công ty sản xuất bánh kẹo trong nước việc liên kết giữa nhà sản xuất với các sản thương

Zalo để mà ship cho khách hàng. Dạo qua thị trường có thể thấy các nhà sản xuất không chỉ đầu tư vào chất lượng sản phẩm.
Với đa dạng hương vị mà hình thức mẫu mã sản phẩm cũng được chú trọng.
Kèm theo đó là hàng loạt chương trình khuyến mãi hấp dẫn cho các sản phẩm bánh trung thu được áp dụng.
Để mang Tết đoàn viên đến với từng gia đình người Việt. Đầu mùa thì mình bán thì năm nay thì.
Nó cũng chậm hơn một chút vì căn bản là thứ nhất là dịch dã như này, mà thứ hai là ship cũng không.
Đi được mấy thì đại khái từ đầu mùa thì cũng được mấy trăm cà. Tuy nhiên, thực tế cho thấy việc sản.
Xuất kinh doanh bánh trung thu mang tính thời vụ nên vấn đề đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm luôn là mối quan tâm hàng đầu.
Của người tiêu dùng và các cơ quan chức năng để đảm bảo sức khỏe cho mọi người, dù mua sản phẩm ở.
Đâu, theo hình thức nào thì khách hàng cũng cần chú ý sản phẩm phải có nguồn gốc rõ ràng, có tên của nhà.
Sản xuất, địa chỉ nơi sản xuất, có hướng dẫn sử dụng, bảo quản. Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản.
Tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt quý vị.